Sau đây. Hôm nay khai mạc trọng thể kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15, đồng chí Trần Thanh Mẫn được bầu làm Chủ tịch Quốc hội khóa 15.
Thúc đẩy hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Cảnh sát Quốc gia Indonesia.
Iran tuyên bố 5 ngày quốc tang cựu Tổng thống Raisi.
Vào sáng ngày hôm nay, kỳ họp thứ 7 Quốc hội nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
quốc hội nước cộng hòa xã hội chủ nghĩa việt nam khóa mười năm đã khai mạc trọng thể tại nhà quốc hội thủ đô hà nội
Kỳ họp lần này diễn ra trong không khí hào hùng của những ngày tháng năm lịch sử, kỷ niệm 134 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Năm chiến thắng Điện Biên Phủ, hội nghị lần thứ 9 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 thành công tốt đẹp.
Trước giờ khai mạc kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15, các đại biểu Quốc hội đến đặt vòng hoa và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Chính phủ và các đại biểu Quốc hội đã kính cẩn nghiêng mình.
Tỏ lòng biết ơn vô hạn, lòng thành kính, tưởng nhớ công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đối với sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Đúng 9 giờ, kỳ họp thứ 7 Quốc hội nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam khóa 15 đã khai mạc.
Phát biểu khai mạc kỳ họp, đồng chí Trần Thanh Mẫn nhấn mạnh, kỳ họp này có ý nghĩa quan trọng.
Cả về công tác lập pháp, giám sát tối cao và quyết định các vấn đề quan trọng của đất nước.
Tại phiên họp trù bị, các vị đại biểu Quốc hội đã thống nhất rất cao.
Biểu quyết thông qua nội dung, thời gian chương trình và phương thức tiến hành kỳ họp.
Theo đồng chí Trần Thanh Mẫn, về công tác lập pháp, Quốc hội tiếp tục cụ thể hóa các nghị quyết của Đảng.
Đặc biệt là kết luận số 19 của Bộ Chính trị về định hướng chương trình xây dựng pháp luật.
Nhiệm kỳ Quốc hội khóa 15.
Công tác lập pháp là nội dung trọng tâm, chiếm gần 2 phần 3 thời gian của kỳ họp.
Trong đó Quốc hội sẽ xem xét thông qua 10 dự án luật.
Một trong những dự án luật đó là luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Luật quản lý sử dụng vũ khí vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ sửa đổi.
Ba dự thảo nghị quyết quy phạm pháp luật và thảo luận cho ý kiến lần đầu đối với 11 dự án luật khác.
Khẳng định khối lượng công việc của kỳ họp thứ 7 là rất lớn.
Để kỳ họp đạt kết quả tốt nhất, thay mặt Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn đề nghị các đại biểu Quốc hội phát huy dân chủ.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm, tập trung nghiên cứu kỹ lưỡng, thảo luận sôi nổi.
Đóng góp nhiều ý kiến tâm huyết, sâu sắc, chất lượng để đáp ứng các yêu cầu nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo quốc phòng an ninh của đất nước, cũng như sự mong.
Và nhân dân cả nước.
Kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15 làm việc trong 26 ngày rưỡi.
Từ ngày 20 tháng 5 đến ngày 28 tháng 6 và chia làm hai đợt.
Đợt 1 từ ngày 20 tháng 5 đến ngày 8 tháng 6, đợt 2 từ ngày 17 tháng 6 đến ngày 28 tháng 6.
Trong phiên làm việc vào chiều ngày hôm nay, Quốc hội khóa 15 đã bầu đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Ủy viên Bộ Chính trị, giữ chức Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam khóa 15.
Với 475 trên 475 đại biểu có mặt tán thành biểu quyết thông qua nghị quyết bầu Chủ tịch Quốc hội.
Theo đó, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội khóa 15 Trần Thanh Mẫn.
Đã được bầu giữ chức Chủ tịch Quốc hội khóa 15.
Theo quy định của Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Sau khi Chủ tịch Quốc hội được bầu đã tuyên thệ nhậm chức trước Quốc hội.
Dưới cờ đỏ sao vàng.
Thiêng liêng của Tổ quốc.
Trước Quốc hội và đồng bào cử tri cả nước.
Tôi, Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Xin tuyên thệ.
Tuyệt đối trung thành với Tổ quốc, với nhân dân.
Với Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Nỗ lực phấn đấu hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Được Đảng, Nhà nước và nhân.
Dân giao phó.
Phát biểu nhậm chức, Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn.
Trân trọng cảm ơn các vị đại biểu Quốc hội đã tín nhiệm bầu ông.
Giữ chức Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam khóa 15.
Nhấn mạnh đây vừa là vinh dự, vừa là trọng trách nặng nề đối với cá nhân ông.
thực hiện nhiệm vụ quyền hạn được khiến định trong hiến pháp nước cộng hòa xã hội chủ nghĩa việt nam
Được hiến định trong Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Và nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước và nhân dân tin tưởng giao phó.
Tôi nguyện cống hiến hết sức mình phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Cùng Quốc hội, tập thể, Ủy ban Thường vụ Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội.
Cơ quan thuộc Ủy ban Thường vụ Quốc hội và các vị đại biểu Quốc hội.
Tiếp tục đổi mới, nâng cao chất lượng và hiệu quả hoạt động.
Cả về công tác lập pháp, giám sát tối cao và quyết định.
Các vấn đề quan trọng của đất nước.
Tiếp tục tăng cường công tác đối ngoại quốc hội.
Cùng với hoạt động đối ngoại của Đảng, ngoại giao nhà nước và đối ngoại nhân dân.
Phát huy dân chủ, đoàn kết, công khai minh bạch, chuyên nghiệp.
Góp phần xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Thực sự của nhân dân, do nhân dân và vì nhân dân.
Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn nhấn mạnh.
Dù ở vị trí công tác nào cũng luôn kiên định mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Vận dụng và phát triển sáng tạo chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Kiên định đường lối đổi mới của Đảng, đảm bảo cao nhất lợi ích quốc gia.
Dân tộc và quyền lợi ích hợp pháp, nguyện vọng chính đáng của nhân dân.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh sẽ nỗ lực quyết tâm cao nhất để cùng toàn Đảng, toàn dân, toàn quân.
Thực hiện thành công mục tiêu xây dựng đất nước phồn vinh, văn minh, nhân dân ấm no, hạnh phúc.
Trong chương trình kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15, vào chiều ngày hôm nay.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an trình bày tờ trình của Chính phủ.
Về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật cảnh vệ và dự án luật quản lý sử dụng vũ khí vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ sửa đổi. Để đảm bảo phù hợp với thực tiễn. Trình bày tờ trình về dự án luật quản lý sử dụng vũ khí vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ sửa đổi, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết về khái niệm vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ, dự thảo luật bổ sung dao có tính sát thương cao vào nhóm vũ khí thô sơ. Hai, để thực hiện cải cách đơn giản hóa thủ tục hành chính thì cần thiết phải rà soát 30 điều luật của luật hiện hành về thủ tục cấp các loại giấy phép về vũ khí, vật liệu nổ, tiền chất thuốc nổ, công cụ hỗ trợ để cắt giảm. Thực tế.
Trong 5 năm, toàn quốc đã bắt giữ gần 49.000 đối tượng sử dụng trái phép vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, các loại dao và phương tiện tương tự dao gây án. Trong đó tội phạm sử dụng súng tự chế, vũ khí thô sơ.

Chuyển sử dụng trái phép các loại súng tự chế, dao và công cụ phương tiện tương tự vũ khí thô sơ.
Nếu không kịp thời ngăn chặn xử lý nghiêm sẽ tiềm ẩn nguy cơ gây mất an ninh trật tự.
Vì vậy, cần thiết phải sửa đổi bổ sung các quy định về khái niệm vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Để đảm bảo phù hợp với thực tiễn.
Trình bày tờ trình về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật cảnh vệ.
Bộ trưởng Tô Lâm cho biết cần phải sửa đổi, bổ sung dự án luật này.
Tập trung ở các nhóm vấn đề: đối tượng cảnh vệ, biện pháp, chế độ cảnh vệ.
Nhiệm vụ quyền hạn của lực lượng cảnh vệ, trong đó cần thiết việc bổ sung đối tượng cảnh vệ.
Là Thường trực Ban Bí thư, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Đã được xác định là lãnh đạo cấp cao của Đảng, Nhà nước về danh mục chức danh.
Chức vụ lãnh đạo và tương đương của hệ thống chính trị từ trung ương đến cơ sở.
Dự án luật cũng quy định rõ nhóm đối tượng cảnh vệ là sự kiện đặc biệt quan trọng.
Bổ sung chế độ biện pháp cảnh vệ và nhiệm vụ quyền hạn của lực lượng cảnh vệ.
Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã tiếp ngài Agus Adrianto, Phó Tư lệnh Cảnh sát Quốc gia Indonesia.
Thay mặt Bộ Công an Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm chào mừng ngài Agus Adrianto.
Và đoàn đại biểu cấp cao cảnh sát quốc gia Indonesia sang.
Thăm Việt Nam và tham dự hội nghị đối thoại an ninh cấp thứ trưởng lần thứ ba.
Giữa Bộ Công an Việt Nam và Cảnh sát Quốc gia Indonesia.
Bộ trưởng bày tỏ vui mừng khi hội nghị đối thoại đã thành công tốt đẹp với các phiên thảo luận sôi nổi.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị hai bên tiếp tục tăng cường trao đổi các đoàn lãnh đạo cấp cao.
Duy trì cơ chế đối thoại an ninh cấp thứ trưởng giữa hai bên theo cơ chế luân phiên hàng năm.
Phối hợp triển khai hiệu quả các văn bản hợp tác đã ký giữa hai nước.
Nhằm tăng cường hiệu quả phòng chống tội phạm và bảo hộ công dân.
Đồng thời thúc đẩy đàm phán bản ghi nhớ về hợp tác phòng chống mua bán người.
Tăng cường hợp tác, thường xuyên trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm.
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Tiếp tục hỗ trợ Văn phòng Thường trực Bộ Công an về gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Về việc mời cán bộ tham gia tập huấn tiền triển khai về cảnh sát gìn giữ hòa bình tại Indonesia.
Và dự kiểm tra sát hạch cảnh sát gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc tại Indonesia.
Trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Ngài Agus Andrianto khẳng định cảnh sát quốc gia Indonesia nói riêng.
Các cơ quan chức năng Indonesia nói chung.
Mong muốn tiếp tục thúc đẩy và tăng cường mối quan hệ hợp tác chặt chẽ hơn nữa.
Với Bộ Công an Việt Nam, qua đó đưa mối quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước.
Phát triển ngày càng thực chất, sâu rộng trong giai đoạn tiếp theo.
Vì hòa bình, ổn định, phồn vinh, thịnh vượng của nhân dân hai nước.
Tại Hà Nội vào sáng ngày hôm nay, Bộ Công an Việt Nam đã tổ chức hội nghị.
Đối thoại an ninh cấp thứ trưởng lần thứ ba giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và cảnh sát quốc gia Indonesia.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Và ngài Agus Adrianto, Phó Tư lệnh Cảnh sát Quốc gia Indonesia.
Đồng chủ trì hội nghị đối thoại.
Chào mừng ngài August Andrianto cùng đoàn.
Đại biểu cấp cao Cảnh sát quốc gia Indonesia sang thăm chính thức Việt Nam.
Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh đây là hoạt động có ý nghĩa quan trọng.
Trong bối cảnh hai nước chuẩn bị kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao vào năm 2025.
Thời gian qua, quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Cảnh sát Quốc gia Indonesia.
Ngày càng có hiệu quả và thực chất.
Tại hội nghị Bộ trưởng ASEAN về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia lần thứ 17.
Được tổ chức tại Indonesia vào tháng 8 năm ngoái.
Hai bên đã ký kết nghị định thư sửa đổi bản ghi nhớ giữa Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Và Chính phủ nước Cộng hòa Indonesia về hợp tác phòng ngừa và đấu tranh chống tội phạm.
Đây là dấu mốc quan trọng, khẳng định việc duy trì có hiệu quả cơ chế hợp tác an ninh trật tự giữa hai bên.
Tại các diễn đàn đa phương, Bộ Công an Việt Nam và Cảnh sát quốc gia Indonesia.
Đều là thành viên tích cực, có trách nhiệm và ủng hộ lẫn nhau.
Tại các khuôn khổ hợp tác phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Đánh giá cao việc Bộ Công an Việt Nam tổ chức đối thoại lần này.
Ngài August Andrianto bày tỏ mong muốn đây sẽ trở thành diễn đàn gắn kết.
Để chia sẻ thông tin và trao đổi kinh nghiệm phòng ngừa, đấu tranh chống tội phạm.
Nhằm đạt được sự ổn định an ninh trong khu vực.
Tại hội nghị, hai bên đã điểm lại kết quả đạt được trong triển khai những nội dung hợp tác.
Kể từ đối thoại lần thứ hai đến nay, trao đổi thẳng thắn trên tinh thần hữu nghị.
Những nội dung về hợp tác phòng chống tội phạm ma túy, mua bán người, khủng bố, an ninh mạng.
Hợp tác đào tạo sĩ quan Việt Nam tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Và các vấn đề khác mà hai bên cùng quan tâm.
Hai bên khẳng định đối thoại lần này sẽ trở thành khuôn khổ toàn diện.
Nhằm giải quyết các thách thức an ninh trong và ngoài khu vực nói chung, của cả hai nước nói riêng.
Kết quả đối thoại sẽ tạo ra động lực thúc đẩy mối quan hệ hợp tác.
Giữa Bộ Công an Việt Nam và Cảnh sát Quốc gia Indonesia phát triển lên một tầm cao mới.
Cũng trong sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, đoàn công tác Bộ Công an do Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng làm trưởng đoàn đã tới thăm chúc mừng Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Và các tăng ni Phật tử nhân dịp kỷ niệm Đại lễ Phật đản Phật lịch.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang.
Đã trao tặng lẵng hoa và gửi lời chúc mừng tốt đẹp nhất tới chư tôn đức trong Hội đồng chứng minh.
Hội đồng trị sự Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam và toàn thể tăng ni Phật tử một mùa Phật đản an lạc cát tường.
Đồng chí Thứ trưởng mong muốn thời gian tới, Giáo hội Phật giáo Việt Nam tiếp tục chỉ đạo.
Hướng dẫn tăng ni Phật tử hoạt động tuân thủ pháp luật, chấp hành tốt mọi chủ trương đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước theo đúng phương châm đạo Pháp, dân tộc, chủ nghĩa xã hội.
Tiếp tục có nhiều đóng góp tích cực cho công tác an sinh xã hội và các hoạt động Phật sự của giáo hội.
Tiếp tục phối hợp giúp đỡ lực lượng công an nhân dân trong công tác giữ gìn an ninh trật tự.
Góp phần xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Chân thành cảm ơn những tình cảm tốt đẹp mà lãnh đạo Bộ Công an và cán bộ chiến sĩ lực lượng Công an Nhân dân.
Đã dành cho các chư tôn đức, tăng ni Phật tử của Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Hòa thượng Thích Thanh Nghĩa, Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Đã gửi lời chúc mừng tới Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an vừa được Trung ương giới thiệu để Quốc hội khóa 15 bầu giữ chức Chủ tịch nước.
Đồng thời khẳng định giáo hội luôn đồng hành cùng lực lượng công an nhân dân trong giữ gìn.
Đảm bảo an ninh trật tự xã hội, bày tỏ tin tưởng lực lượng công an nhân dân sẽ luôn hoàn thành tốt các nhiệm vụ được giao.
Tiếp tục giữ vững an ninh chính trị, bảo đảm trật tự an toàn xã hội của đất nước vì bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Thác quặng trái phép trị giá hơn 610 tỷ đồng. Trong ngày đầu tiên xét xử vụ án, hội đồng xét xử tiến hành phần thủ tục bắt đầu phiên tòa. Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh đọc cáo trạng. Phiên tòa dự kiến sẽ kết thúc vào ngày 29 tháng 5. Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai đã quyết định trả hồ sơ cho Viện Kiểm sát Nhân dân cùng cấp.
Để điều tra bổ sung có dấu hiệu bỏ lọt đồng phạm trong vụ án hình sự đối với bị cáo Lê Dương.
Phó Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi và lái xe Hoàng Văn Tính trong vụ tai nạn làm chết 5 người và 4 người bị thương.
Trong vụ án này, Lê Dương bị truy tố về tội điều động người không đủ điều kiện điều khiển phương tiện tham gia giao thông đường bộ.
Hoàng Văn Tính bị truy tố về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Sau khi nghe các bên liên quan trình bày quan điểm vụ án, qua nghiên cứu hồ sơ của vụ án cũng như buổi xét xử công khai tại phiên tòa.
Hội đồng xét xử xét thấy còn nhiều tình tiết trong hồ sơ chưa được cơ quan tố tụng làm rõ, nhất là vai trò trực tiếp của một số người liên quan đến vụ án.
Vì vậy, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân huyện Định Quán đã ra quyết định trả hồ sơ để điều tra bổ sung vì thiếu chứng cứ.
Để xác định việc giao nhiệm vụ của bị cáo Lê Dương trong quá trình ký lệnh vận chuyển hành khách.
Thiếu chứng cứ liên quan đến việc xuất trình giấy phép lái xe của bị cáo Tính với Trâm khi giao xe từ Đà Lạt, có dấu hiệu bỏ lọt đồng phạm đối với bị cáo Lê Dương trong vụ án.
Trước đó vào ngày 16 tháng 5, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân huyện Định Quán quyết định cho nghị án.
Cũng tại phiên tòa, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Định Quán đề xuất mức phạt từ 2,6 đến 3 năm tù đối với bị cáo Lê Dương. Và.
Đến 13 năm tù đối với bị cáo Hoàng Văn Tính.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Đặng Tùng Lâm.
Chú quận Cầu Giấy, Hà Nội về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Kết quả điều tra xác định vào tháng 4 năm 2023, lợi dụng là nhân viên một ngân hàng có chi nhánh tại thành phố Sơn La.
Lâm đã có hành vi đưa ra thông tin gian dối về việc vay tiền đáo hạn cho khách hàng, chiếm đoạt 5,2 tỷ đồng.
Tiếp đó vào đầu tháng 5 năm 2024, khi chuyển công tác đến một ngân hàng khác, Lâm có hành vi chiếm đoạt hơn 2,5 tỷ đồng của khách hàng.
Bằng thủ đoạn xâm nhập vào ứng dụng tài khoản ngân hàng được khách hàng cung cấp.
Hiện vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La thụ lý điều tra, mở rộng.
Đồng thời thông báo ai là bị hại của Đặng Tùng Lâm đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La trình báo để giải quyết theo quy định của pháp luật.
trực tiếp liên hệ với điều tra viên nguyễn mạnh tuấn theo số điện thoại chín trăm sáu mươi hai chín trăm tám mươi bốn một trăm tám mươi bốn
Công an huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa vừa điều tra xác minh làm rõ và đấu tranh triệt phá đường dây sản xuất giấy phép lái xe.
Và đăng ký xe giả do đối tượng Lê Xuân Giáp ở thị trấn Nga Sơn, huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa cầm đầu.
Tiến hành kiểm tra và khám xét khẩn cấp chỗ ở của 5 đối tượng trong đường dây làm giả giấy tờ, tài liệu con dấu của cơ quan tổ chức.
Trên địa bàn huyện Hà Trung và Nga Sơn, lực lượng công an đã thu giữ hai bộ máy làm giả giấy tờ, nhiều con dấu giả, phôi đăng ký xe, giấy phép lái xe.
Từ đầu năm 2024 đến khi bị bắt, Lê Xuân Giáp đã chỉ đạo các đối tượng sử dụng máy vi tính.
Thực hiện việc chạy quảng cáo trên mạng xã hội về việc nhận làm các loại giấy tờ giả như giấy đăng ký xe, giấy khám sức khỏe, giấy phép lái xe.
Sau khi có khách đặt hàng, các đối tượng đã in các loại giấy tờ giả, đóng gói kín và câu kết với Hoàng Thị Hạnh là nhân viên bưu cục Đò Lèn, thị trấn Hà Trung.
Để chuyển phát nhanh số giấy tờ giả này cho khách hàng.
Mỗi loại giấy tờ giả Giáp thu từ 800.000 đồng đến 1 triệu đồng và chia cho các đối tượng theo tỷ lệ thỏa thuận.
Các đối tượng này đã làm giả và tung ra thị trường trên cả nước khoảng 2.000 giấy phép lái xe và đăng ký xe giả, thu lời bất chính khoảng 1,5 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hà Trung đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố 5 bị can về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Chuyển sang phần tin thế giới, lãnh tụ tối cao Iran Ali Khamenei đã tuyên bố 5 ngày quốc tang.
Cựu Tổng thống nước này Ibrahim Raisi sau khi ông Raisi và một số quan chức tử nạn trong vụ rơi trực thăng vào ngày 19 tháng 5 tại tỉnh Đông Azerbaijan của Tây Bắc Iran.
Lãnh tụ tối cao Iran cũng thông qua việc chỉ định Phó Tổng thống thứ nhất Mohammad Mokhber tạm thời tiếp quản vị trí của ông Raisi.
Theo điều 131 của Hiến pháp Iran, ông Mokhabe sẽ chịu trách nhiệm lãnh đạo cơ quan hành pháp.
Ông sẽ cần phối hợp với những người đứng đầu cơ quan lập pháp và tư pháp.
Để chuẩn bị cho cuộc bầu cử tổng thống tối đa trong 50 ngày.
Truyền thông nhà nước Iran cho hay chiếc trực thăng chở ông Raisi cùng cựu Ngoại trưởng Hossein Amir Abdollahian đã gặp nạn vào ngày 19 tháng 5.
Mảnh vỡ cháy đen của chiếc trực thăng đã được tìm thấy vào sáng sớm ngày hôm nay sau cuộc tìm kiếm suốt đêm trong bão tuyết.
Hình ảnh từ hiện trường vụ tai nạn cho thấy chiếc trực thăng đã đâm vào đỉnh núi, nhưng chưa có thông tin chính thức về nguyên nhân của vụ tai nạn.
Được tin Tổng thống nước Cộng hòa Hồi giáo Iran Ibrahim Raisi, Bộ trưởng Ngoại giao Iran Hossein Amir Abdollahian và một số quan chức cấp cao Iran thiệt mạng trong vụ tai nạn máy bay vào ngày 19 tháng 5.
Quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã gửi điện chia buồn tới quyền Tổng thống Iran Mohammad Mokhber.
Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn đã gửi điện chia buồn tới Chủ tịch Quốc hội Iran Mohammad Bagher Ghalibaf.
Cùng ngày, Bộ trưởng Ngoại giao Bùi Thanh Sơn đã gửi điện chia buồn tới quyền Bộ trưởng Ngoại giao Iran Ali Bagheri Kani.
Tiếp tục với những nội dung khác liên quan đến vụ ám sát Thủ tướng Slovakia Robert Fico vào hồi tuần trước khiến ông bị thương.
Các bác sĩ điều trị cho biết sức khỏe của ông Fico đã ổn định và đang trong quá trình hồi phục.
Ông Fico, 59 tuổi, nhập viện vào ngày 15 tháng 5 vừa qua sau khi bị bắn 4 phát đạn.
Trong lúc giao lưu với người ủng hộ ở một thị trấn miền trung của Slovakia. Ngay lập tức ông đã được đưa tới bệnh viện gần đó để cấp cứu trước khi được chuyển bằng trực thăng tới bệnh viện ở thành phố Banska Bystrica.
Nghi phạm nổ súng là Jurai Sintula, 71 tuổi, bị bắt giữ ngay tại hiện trường.
Bộ Nội vụ Slovakia xác nhận các nhà điều tra vụ ám sát Thủ tướng Fico đang xem xét khả năng hung thủ không hành động theo hình thức 6 đơn độc.
Giả thuyết này càng được củng cố khi tài khoản Facebook và lịch sử liên lạc của hung thủ đã bị xóa chỉ 2 giờ sau khi đối tượng thực hiện vụ ám sát Thủ tướng Fico ở cự ly gần.
Viện bầu cử bang Chiapas của Mexico bày tỏ quan ngại trước tình hình bạo lực gia tăng nhằm vào các ứng cử viên tranh chức thị trưởng trước thềm cuộc tổng tuyển cử dự kiến sẽ diễn ra vào đầu tháng tới, đồng thời đề nghị chính phủ tăng cường hơn nữa các biện pháp đảm bảo an ninh và bảo vệ các ứng cử viên.
Ít nhất 16 người thuộc Đảng Phong trào Tái thiết Quốc gia Morena cầm quyền và Đảng Nhân dân Chiapas đã bị sát hại trong 3 vụ tấn công kể từ ngày 16 tháng 5 vừa qua.
Tuyên bố của Viện Bầu cử bang Chiapas đưa ra chỉ vài giờ sau khi xảy ra vụ xả súng nhằm vào xe chở ông Elme Nicolas Noriega Zavala, 43 tuổi, ứng cử viên tranh cử chức thị trưởng tại Mapastepec, cùng các ứng cử viên hội đồng địa phương thuộc đảng Morena, khiến 4 người thiệt mạng tại chỗ và một người tử vong trong bệnh viện.
Trước tình hình trên, Viện bầu cử bang Chiapas nhấn mạnh, tiến trình bầu cử không thể trở thành đấu trường nơi những khác biệt về chính trị thể hiện bằng hành động bạo lực.
Cơ quan này đồng thời khẳng định cuộc tổng tuyển cử sắp tới là cơ hội để người dân thông qua lá phiếu của mình quyết định vận mệnh chính trị của cộng đồng một cách hòa bình, từ đó củng cố nền dân chủ.
Cuộc tổng tuyển cử tại Mexico được ấn định diễn ra vào ngày 2 tháng 6 tới. Đây là lần đầu tiên các cuộc bầu cử cấp trung ương và địa phương được thực hiện đồng thời tại toàn bộ 32 bang trên toàn quốc.
Cuộc bỏ phiếu giai đoạn 5 cuộc bầu cử Hạ viện Ấn Độ vừa kết thúc cách đây ít giờ đồng hồ. Đây là giai đoạn nhỏ nhất xét về số lượng khu vực bầu cử trong tổng số 7 giai đoạn, khi chỉ có 49 ghế trong Hạ viện sẽ được bầu ở 6 bang và 2 vùng lãnh thổ liên minh.
Mỗi khu vực bầu cử sẽ có trung bình 14 ứng cử viên tranh cử, phản ánh sự lựa chọn chính trị đa dạng cho cử tri.
Tính từ ngày bắt đầu bầu cử 19 tháng 4 đến khi giai đoạn này kết thúc.
Cử tri sẽ bỏ phiếu cho 428 trong số 543 ghế của Hạ viện Ấn Độ.
Tham gia cuộc bỏ phiếu lần này có hơn 89,5 triệu cử tri.
Khoảng 947.000 nhân viên bầu cử sẽ làm nhiệm vụ tại hơn 94.700 điểm bỏ phiếu.
Theo Ủy ban bầu cử Ấn Độ, cho đến thời điểm hiện tại, tỷ lệ cử tri tham gia bỏ phiếu trong cuộc bầu cử Hạ viện năm 2024 đạt khoảng 66.
Trước đó, Thủ tướng Narendra Modi đã kêu gọi người dân, đặc biệt hối thúc các cử tri nữ và cử tri trẻ tuổi thực hiện quyền bầu cử của mình.